Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Lạng Sơn, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh tăng cường.
Từ 7 giờ sáng nay, nhiệt độ tại khu du lịch Mẫu Sơn giảm xuống còn 4,2 độ C.
Dự báo đợt không khí lạnh này sẽ còn kéo dài trong 3 ngày tới.
Hầu hết các địa phương trong tỉnh Lạng Sơn đều xảy ra rét đậm rét hại.
Nhiệt độ trung bình từ 8 đến 10 độ C, kèm theo mưa rải rác, lượng mưa phổ biến từ 5 đến 10 mm.
Gió đông bắc cấp 3, cấp 4. Để hạn chế thiệt hại cho đàn gia súc.
Người dân địa phương cần chú trọng che chắn chuồng trại, không thả rông châu bò, tăng cường thức ăn tinh cho đàn gia súc.